Lực lượng cảnh sát giao thông công an tỉnh Quảng Bình vừa phát hiện và bắt giữ một xe ô tô 4 chỗ chạy từ Nam ra Bắc, vận chuyển hàng trăm cây thuốc lá nhập lậu.
Ngày 10 tháng 3, tại km 1001 đường Hồ Chí Minh, đoạn qua xã Hàm Ninh, huyện Quảng Ninh, tỉnh Quảng Bình.
Tổ tuần tra của Phòng Cảnh sát Giao thông Công an tỉnh Quảng Bình phát hiện xe du lịch biển kiểm soát 74A 05114 do lái xe Lê Thanh Hà, 47 tuổi.
Trú tại phường 5, thành phố Đông Hà, tỉnh Quảng Trị điều khiển từ Nam ra Bắc có nhiều biểu hiện nghi vấn.
Qua kiểm tra, lực lượng cảnh sát giao thông phát hiện trên xe chở 425 cây thuốc lá Z, 50 cây thuốc lá hero do nước ngoài sản xuất không có giấy tờ.
Hóa đơn chứng minh nguồn gốc. Trị giá lô thuốc lá trên 70 triệu đồng.
Hiện lực lượng cảnh sát giao thông công an tỉnh Quảng Bình đang hoàn tất hồ sơ, chuyển cơ quan chức năng có thẩm quyền để xử lý theo quy định.